Số rác thải này được một người thu gom ở một số công ty trên địa bàn thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau đó thuê Giang điều khiển xe tải chở xuống đổ trộm tại bãi đất trống trên địa bàn xã Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Gần 5.000 bao thuốc lá lậu được mua từ Hải Phòng và Lào Cai mang về bán lẻ trên địa bàn tỉnh Phú Thọ và Vĩnh Phúc.
Vừa bị công an thành phố Việt Trì phát hiện và thu giữ.
Vào lúc 4 giờ 30 phút ngày 17 tháng 12.
Tại đường dân sinh thuộc khu 13, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì.
Công an thành phố đã phát hiện một người đàn ông đi xe máy vận chuyển 4 thùng các tông có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Quá trình kiểm tra, công an thành phố Việt Trì đã phát hiện trong các thùng các tông có chứa 200 cây thuốc lá do nước ngoài sản xuất.
Đối tượng khai tên là Phùng Văn Diệm.
Khám xét nơi ở của Diệm, lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ 263 cây thuốc lá nhãn hiệu 3 số 5 và SE.
Tại Nghệ An, một lượng lớn hàng hóa mỹ phẩm không có đầy đủ giấy tờ theo đúng quy định.
Vừa bị lực lượng an ninh kinh tế công an tỉnh phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Nghệ An phát hiện.
Vào lúc 10 giờ ngày 17 tháng 12, bất ngờ kiểm tra phòng 1304, chung cư Fensuntra.
Số 2 phường Quang Trung, thành phố Vinh của Đinh Tiến Hoàng.
Thì phát hiện một lượng lớn mỹ phẩm đang được cất giữ tại đây.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều loại mỹ phẩm không có giấy tờ theo quy định.
Hàng tấn hàng hóa trên được đóng gói cẩn thận.
Chủ yếu là mỹ phẩm làm đẹp, chăm sóc da mặt, sữa tắm, dầu gội đầu.
Có nhãn mác ở trong và ngoài nước, ước tính lô hàng trị giá nhiều tỷ đồng.
Hiện tại đoàn liên ngành đang kiểm đếm lô hàng, xử phạt hành chính theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại Quảng Ngãi trong những ngày gần đây.
Xuất hiện một số người lân la đến địa phương tìm gặp ngư dân.
Để dụ ngư dân hợp tác cùng đưa tàu cá sang Solomon khai thác hải sản.
Với yêu cầu như là phải hủy giấy đăng ký tại Việt Nam.
Đồng thời là ký hợp đồng bán tàu cho công ty Solomon.
Xóa tên thành viên nghiệp đoàn nghề cá ở địa phương.
Và thay đổi màu sơn trên thân tàu cho phù hợp với tàu thuyền bên nước bạn.
Và ngư dân thì phải đóng một số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng để lo các thủ tục sang Solomon.
Và trước vấn đề này thì Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có chỉ đạo cho chính quyền các địa phương ven biển.
Các cơ quan liên quan về việc tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát các tàu cá.
Có dấu hiệu đi khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an tỉnh.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Ngoại vụ và Ủy ban Nhân dân huyện Bình Sơn.
Tập trung điều tra xác minh việc tổ chức cá nhân người nước ngoài có các hoạt động vận động.
Một số chủ tàu, ngư dân làm thủ tục sang Solomon khai thác hải sản.
Và hành vi các chủ tàu có dấu hiệu đưa tàu đi khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài.
Trường hợp phát hiện vi phạm, kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục ngư dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về khai thác hải sản.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, không vi phạm vùng biển các nước để đánh bắt hải sản trái pháp luật.
Cũng tại Quảng Ngãi, từ cuối tháng 11 đến nay, tỉnh đã ghi nhận hai ổ dịch cúm gia cầm A.
H5N6 xảy ra tại địa bàn hai huyện là Sơn Hà và Sơn Tịnh.
Trước sự tái phát của dịch cúm gia cầm ngay trong mùa mưa lũ, tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu.
Tăng cường các biện pháp phòng dịch, không để dịch lây lan ra diện rộng.
Theo đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Ngãi chỉ đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y.
Tăng cường phối hợp với các địa phương thực hiện các biện pháp xử lý ổ dịch bệnh cúm Ah5N6.
Đặc biệt, các huyện Sơn Tịnh và Sơn Hà, nơi đang tái phát dịch.
Chỉ đạo các xã thống kê đàn gia cầm trên địa bàn, tổ chức tiêm phòng bao vây.
Khử trùng tiêu độc và tăng cường kiểm tra kiểm soát tình hình mua bán, vận chuyển gia cầm.
Và sản phẩm gia cầm ra vào vùng dịch, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Hướng dẫn các hộ chăn nuôi gia súc gia cầm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Không để dịch lây lan diện rộng, ảnh hưởng đến sản xuất và sức khỏe của người dân. Những ngày qua, ngư dân vùng biển Cửa Sót, huyện Lộc Hà, Hà Tĩnh liên tục trúng đậm.
Dịp này, trung bình mỗi ngày có khoảng 30 tàu cá của bà con ngư dân ở các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa cập bến tại cảng Cửa Sót. Sau khi các tàu vào cập bến.
Đều được thương lái đến thu mua và vận chuyển về địa điểm tiêu thụ với giá khá cao.
Trong đó, cá trích có giá từ 12 đến 15.000 đồng một kg, cá cơm 21 đến 22.000 đồng một kg.
Và cá thu có giá từ 180.000 đồng đến 230.000 đồng một kg.
Sau khi chỉ đạo thanh tra thành phố Hà Nội thanh tra toàn diện việc quản lý sử dụng đất rừng.

Là Minh Phú và Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục chỉ đạo thanh tra toàn diện việc quản lý và sử dụng đất rừng còn lại.
Trên địa bàn huyện Sóc Sơn nhằm giải quyết dứt điểm vấn đề gây bức xúc này.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo thanh tra thành phố thanh tra toàn diện việc quản lý sử dụng đất rừng còn lại.
Trên địa bàn huyện Sóc Sơn, ngoài phạm vi thanh tra toàn diện tại địa bàn các xã Minh Chí, Minh Phú.
Khu vực các hồ Đồng Quan, Hàm Lợn, Đồng Đò và một số hồ lớn khác.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao cho thanh tra thành phố chủ trì cùng các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Tài nguyên và Môi trường, Quy hoạch Kiến trúc, Xây dựng và Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Rà soát, tổng hợp kết quả thực hiện việc xử lý sau thanh tra đất rừng ở huyện Sóc Sơn.
Đại diện hãng Jetstar Pacific cho biết, trong ngày 18 tháng 12, hãng này sẽ mở tăng cường thêm đường bay.
Giữa Hà Nội Cần Thơ bằng máy bay Airbus A320S để phục vụ nhu cầu đi lại trong giai đoạn.
Tết Nguyên đán 2019 giữa hai khu vực, đồng thời dự kiến là sẽ tăng thêm khoảng 80.000 chỗ.
Trên các đường bay nội địa khác.
Theo đó, trước Tết Nguyên đán từ 28 tháng 1 đến mùng 4 tháng 2 năm 2019, Jetstar Pacific sẽ khai thác.
Bốn chuyến bay một chiều từ Hà Nội đi Cần Thơ, tương đương khoảng 2 chuyến một ngày.
Các chuyến bay khởi hành vào buổi chiều.
từ mùng năm tháng hai đến mùng mười tháng hai năm hai nghìn mười chín
Jetstar Pacific thực hiện khai thác hai chiều khứ hồi, tần suất một chuyến một ngày.
Dù chưa công bố chính thức, nhưng nhiều đại lý bán vé máy bay của Vietjet Air cho biết.
Hãng Vietjet Air đã mở bán vé máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh, Vân Đồn và bắt đầu khai thác.
Từ ngày 20 tháng 1. Hãng Vietnam Airlines cũng đã mở bán vé từ thành phố Hồ Chí Minh đi Vân Đồn.
Với chuyến bay khai thác bắt đầu từ ngày 30 tháng 12, tần suất một chuyến một ngày.
Sử dụng loại máy bay Airbus A320.
Thưa quý vị, thời tiết se lạnh của mùa đông cũng là một trong những thời điểm đẹp.
Để các cặp đôi chính thức về chung một nhà.
Khác với cô dâu có nhiều thương hiệu và phong cách váy cưới để lựa chọn.
Thì chú rể lại thường trung thành với các bộ vest Tây Âu.
Và nếu như quý vị vẫn chưa chọn được mẫu đồ vest nam ưng ý.
Thì ngay bây giờ, phóng viên kinh tế sẽ giúp quý vị có được những quyết định sáng suốt nhất.
Thưa quý vị, ở trong phần tiêu dùng ngày hôm nay.
Thì Thu Trang sẽ cùng quý vị tới gặp anh Tú Đỗ, là một chuyên gia về vest cao cấp.
Để có những gợi ý về những mẫu vest cưới năm nay.
Xin chào anh Tú ạ.
Anh có thể cho khán giả của ANTV.
Được biết là xu thế những mẫu vest cưới năm nay được lựa chọn như thế nào ạ?
Xu thế năm nay thì.
Khách hàng vẫn ưa thích những màu sắc tươi sáng.
Những màu sắc mang cái gam màu pastel nhẹ nhàng.
Thì được rất nhiều khách hàng tìm kiếm và lựa chọn người để đi tư vấn.
Khách hàng lựa chọn rất nhiều sang những bộ vest mà vest sam.
Hoặc là tuxedo, những thiết kế kinh điển.
Mà chuyên để dành cho những cái sự kiện trọng đại trong đời.
Các chuyên viên có rất nhiều.
Cái tít mặt đập.
Có nhiều cái kỹ năng.
Để tư vấn các anh chị làm sao để có thể chọn bộ vest đẹp.
Một cách chuẩn mực.
Đầu tiên bộ vest chuẩn mực thì nó phải fit.
Nó phải fit được người, nó phải ôm người.
Nó phải ôm và nó tôn dáng được người mặc.
Ví dụ như là với những anh chị mà chiều cao mà không được.
Là lợi thế.
Thì chúng ta nên chọn những cái thiết kế mà có quần cạp cao.
Và những cái thiết kế có đường eo cao để tôn dáng lên.
Với những khách hàng mà cân nặng.
Hơi thừa cân một chút.
Thì có thể lựa chọn những thiết kế.
Mà có kẻ sọc để có thể là che giấu đi các cái yếu điểm của cơ thể.
Và trong những năm gần đây.
Khách hàng cũng đã ý thức được việc không chỉ ngày cưới.
Mới cần sắm cho mình một bộ vest trang trọng.
Mà ngay cả trong những dịp lễ đặc biệt khác.
Thì những bộ vest có thiết kế kiểu châu Âu.
Cũng được khách hàng lựa chọn.
Bởi với kiểu dáng thanh lịch.
Chất vải mềm mại.
Thể hiện đẳng cấp quý ông.
Với mức giá.
Chỉ từ 3 triệu đồng một bộ.
Và máy đo theo nhu cầu.
Thì đây là những điều thu hút các quý ông có thể lựa chọn cho mình.
Những kiểu dáng phù hợp xu hướng thời trang cưới 2018 này.